Liên quan đến đường dây đánh bạc nghìn tỷ qua mạng do đối tượng Phan Xào Nam và Nguyễn Văn Dương cầm đầu.
Công an tỉnh Bình Thuận vừa khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng liên quan là Lê Quang Hùng.
Chú tại huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận và Đỗ Đình Thi, chú tại huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Về hành vi tổ chức đánh bạc qua mạng với hình thức game bài đổi thưởng.
Kết quả điều tra cho thấy từ tháng 5 năm 2016 đến tháng 8 năm 2017.
Đỗ Đình Thi và Lê Quang Hùng đã đăng ký mở nhiều tài khoản ngân hàng thông qua dịch vụ ngân hàng điện tử.
Để thuận lợi trong quá trình giao dịch, mua bán rick cho các con bạc trên hệ thống game bài rigvip gạch tip club.
Tổng số giao dịch của hai đối tượng lên đến hơn 40 tỷ rick, tương đương quy đổi khoảng 33,2 tỷ đồng.
Số tiền thu lợi bất chính của các đối tượng lên đến hàng trăm triệu đồng.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Thuận đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Để xử lý nghiêm các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.